Giá vàng thế giới hướng tới tuần tăng mạnh nhất trong 6 tháng do các nhà đầu tư tìm.
Kênh trú ẩn an toàn trong bối cảnh COVID-19 ngày càng phức tạp. Tính tới 8 giờ 20 phút ngày 22 tháng 2.
Giá vàng miếng được SJC niêm yết ở mức 45,5 triệu đồng một lượng mua vào và 45,92 triệu đồng một.
Lượng bán ra tại Hà Nội. Giá vàng miếng SJC tại thành phố Hồ Chí Minh niêm yết ở mức 45,9 triệu.
Đồng một lượng, mức tăng của giá vàng trong nước khoảng 500.000 đồng một lượng chiều mua vào.